Hồ tiêu là cây trồng chủ lực truyền thống của vùng gò đồi huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Tuy nhiên, nhận thấy việc trồng theo phương pháp truyền thống sử dụng chất hóa học trong quy trình chăm sóc không đáp ứng được nhu cầu thị trường ngày càng đòi hỏi cao về an toàn thực phẩm.
Nên thời gian qua, huyện Gio Linh đã tập trung định hướng người dân sản xuất theo hướng hữu cơ, nhờ đó đã góp phần giải quyết bài toán đầu ra, đưa hồ tiêu trở thành mặt hàng xuất khẩu thế mạnh.

Tuy vậy, để nông dân thay đổi tư duy và làm quen với cách sản xuất mới là vấn đề phải mất khá nhiều thời gian để giải quyết.

nên thời gian qua huyện gio linh đã tập trung định hướng người dân sản xuất mới là vấn đề phải mất khá nhiều thời gian để giải quyết
nên thời gian qua huyện gio linh đã tập trung định hướng người dân sản xuất theo hướng hỏi cao về an toàn thực phẩm
nên thời gian qua huyện gio linh đã tập trung định hướng người dân sản xuất theo hướng hỏi cao về an toàn thực phẩm